Liên quan đến vụ xe ô tô đi với tốc độ cao tông vào tiệm bánh mì.
Làm nhiều người bị thương xảy ra vào chiều tối qua trên đường Điện Biên Phủ.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng. Lực lượng công an quận Thanh Khê xác định nam.
Tài xế điều khiển ô tô có sử dụng rượu bia.
Vào thời điểm trên, xe ô tô do người đàn ông điều khiển lưu thông trên tuyến đường Lê Duẩn.
Khi đến khu vực đèn tín hiệu giao thông tại đường nhánh của hầm chui Điện Biên Phủ.
Thì va chạm vào đuôi xe ô tô khách 16 chỗ.
Chưa dừng lại, chiếc xe trên tiếp tục lùi và lao về phía đường hường.
Đường Lê Độ và đâm trực diện vào một tiệm bánh mì.
Cú tông bất ngờ khiến 6 nạn nhân bị thương tích nặng.
Hiện sức khỏe đã tạm ổn.
Tài xế xe ô tô cũng bị thương sau khi gây tai nạn, đang được điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.